Cũng là cái máu thịt và đó là cái bắt nguồn từ đầu cái sự đam mê dân ca ví dặm của tôi. Năm 1989, nghệ nhân Nguyễn Trọng Tuấn bắt đầu bước lên sân khấu biểu diễn tiết mục dân ca đầu tiên và hát những làn điệu dân ca ví dặm và đạt một số giải cao trong liên hoan nghệ thuật quần chúng.
Với năng khiếu hát và khả năng biểu diễn, Trọng Tuấn được tuyển chọn vào đoàn dân ca Nghệ Tĩnh.
Nhưng cơ duyên lại không đưa ông bước vào con đường hoạt động nghệ thuật chuyên nghiệp.
Ước nguyện của tôi là đi vào đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp.
Thời đó tôi rất đam mê và tôi tuyển vào đoàn dân ca Nghệ Tĩnh.
Đạt số điểm rất cao.
Lại được lệnh gọi nhập ngũ, lên đường nhập ngũ và tôi đóng quân ở phía Bắc.
Và trong môi trường quân đội thì tôi cũng là lấy cái niềm vui của tôi.
Đó là hát cái câu ví dặm về quê hương đất nước để thay cho nỗi nhớ nhà.
Sau 4 năm tôi hoàn thành nghĩa vụ quân sự, tôi trở về.
Thì cái cơ duyên vào cái đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp.
Không còn nữa thì tôi bắt đầu quay trở về hoạt động không chuyên.
Từ cơ sở và cũng từ câu hát ví dặm ngọt ngào của quê hương xứ sở.
Là cái bắt nguồn cho tôi, thấm vào trong máu của tôi.
Cho nên là tôi cứ đeo đuổi mãi cái loại hình này.
Và mãi đến năm 90, cái hạnh phúc lớn đầu tiên là tôi được tham gia liên hoan hát dân ca toàn quốc ở tại Hà Nội.
Và năm đó tôi đã đạt một huy chương vàng, một huy chương đồng.
Với mong muốn khôi phục và phát triển làn điệu dân ca ví dặm.
Năm 2013, nghệ nhân Trọng Tuấn kêu gọi nhân dân thành lập câu lạc bộ văn hóa dân gian xã Xuân Giang.
Buổi đầu mới thành lập, câu lạc bộ có 14 thành viên, bao gồm công chức, giáo.
với niềm đam mê và lòng nhiệt huyết muốn khôi phục lại những câu hò điệu ví vốn là niềm tự hào của quê hương
Và lòng nhiệt huyết muốn khôi phục lại những câu hò, điệu ví vốn là niềm tự hào của quê hương.
Tất cả các thành viên câu lạc bộ đều hăng hái tham gia.
Câu lạc bộ hoạt động trên tinh thần tự phát nên buổi đầu còn gặp nhiều khó khăn.
Kinh phí hoàn toàn do thành viên câu lạc bộ đi vận động.
Đối với nghệ nhân Trọng Tuấn thì chú có một vai trò rất lớn trong việc gìn giữ và phát triển những cái làn điệu dân ca.
Cái câu lạc bộ dân ca này.
Nói riêng ấy, còn nói chung để phát huy những cái vai trò làn điệu dân ca thì.
Nghệ nhân Trọng Tuấn thì có một vai trò rất lớn.
Chú là người đã gìn giữ và có thể nói là lưu truyền và phát triển những cái làn điệu dân ca Nghệ Tĩnh này.
Đối với riêng một câu lạc bộ này thì chú có đóng góp rất là quan trọng.
Hầu hết thì các cuộc thi hay là các hệ diễn đều là những cái sáng tác của chú.
Và chú sáng tác và để cho câu lạc bộ tập luyện và để tham gia biểu diễn.
Người ta đã vượt qua tất cả cái gian khó về cái sự sắp xếp của thời gian.
Công việc của gia đình, của cơ quan.
Của công sở, người ta đến với dân ca ví dặm sau những cái buổi sinh hoạt câu lạc bộ như vậy.
Rồi là có những người làm ở cơ quan rất xa, nhưng vì tình yêu câu ví dặm, người ta vẫn quay trở về sinh hoạt.
Sau mỗi buổi cơm tối thì người ta cũng đến sinh hoạt các câu lạc bộ.
Thậm chí về cả kinh phí, họ đi quãng đường xa 5-7 cây số hoặc 10 cây số để sinh hoạt câu lạc bộ.
Cái tinh thần đó là bảo tồn, gìn giữ và phát huy cái dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh.
Nghệ nhân Trọng Tuấn là con em.
Địa phương Xuân Giang thì đã có một cái đóng góp rất lớn.
Ngay từ cái buổi đầu mà câu lạc bộ được thành lập.
Thì nghệ nhân đã cùng với anh em tập những cái vở diễn ban đầu, những cái làn điệu ban đầu.
Và đã cũng đồng hành với cả câu lạc bộ từ cái buổi sơ khai hình thành cho đến tận bây giờ có những thành tích lớn.
Thì ở đây tôi vẫn khẳng định rằng cái vai trò và cái trọng trách của nghệ nhân Trọng Tuấn là cái linh hồn.
Là cái hồn cốt của câu lạc bộ là văn nghệ là dân ca ví dặm của xã Xuân Giang.
Đối với Nghi Xuân thì có rất là nhiều cái giá trị.
Văn hóa phi vật thể tiêu biểu ở đây như ca trù, rồi dân ca Nghệ Tĩnh.
Rồi trò kiều, rồi sắc bùa, rồi chầu văn, vân vân.
Rồi nhiều cái loại hình văn nghệ dân gian khác.
Nhưng mà phải khẳng định một điều rằng là trong thời gian vừa qua thì thực hiện cái tinh thần chỉ đạo của Trung ương.
Về công tác bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa vật thể, phi vật thể.
Thì cấp ủy chính quyền cũng như cán bộ nhân viên nhà Nghi Xuân rất quan tâm chăm lo việc này.
Và chúng tôi nghĩ đây là những cái giá trị nó vô cùng quý báu mà được cha ông để lại.
Nó góp phần tích cực trong quá trình xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Chính nó động lực, là tinh thần, là hồn cốt của dân tộc.
Và những giá trị đó thì nó rất có phần rất tích cực trong việc phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Sau khi hoạt động của câu lạc bộ văn hóa dân gian xã Xuân Giang đi vào chiều sâu.
Đã nhận được sự tham gia tự nguyện và nhiệt tình từ thế hệ trẻ.
Là một nghệ nhân tâm huyết.
Nghệ nhân Trọng Tuấn luôn dành nhiều thời gian.
Cho việc sáng tác, tự biên và dàn dựng chương trình có nét riêng.
Gây được ấn tượng đối với khán giả.
Năm 2015, ông được nhà nước trao tặng danh hiệu cao quý.
Nghệ sĩ ưu tú đối với công cuộc gìn giữ và bảo tồn văn hóa phi vật thể của quê hương.
Cũng như giành nhiều giải cao về sáng tác.
Trong đó đáng chú ý có hai tác phẩm đạt huy chương vàng, huy chương bạc toàn quốc.
Như Trang Kiều vọng mãi ngàn năm.
Hồn quê hội tụ ta về.
Đây là hai giải dành riêng cho tác giả soạn lời mới cho dân ca ví dặm.
Tại Liên hoan câu hò nối những dòng sông của Bắc Trung Bộ.
Ngoài ra ông còn giành 8 huy chương vàng và nhiều huy chương bạc cấp toàn quốc và khu vực.
Cùng rất nhiều giải A ở các tỉnh.
Ngoài là nghệ nhân trực tiếp trình diễn ở tại sân khấu.
Tôi có cái đam mê nhất là đi sưu tầm những.
Lời cổ mà các cụ để lại đang còn ẩn náu ở đâu đó những người già tuổi lưu lại.
Và chúng tôi cũng chép lại để truyền dạy lại cho các cái thế hệ sau này.
Biết hát những làn điệu gốc, lời cổ thật chính xác.
Và đồng thời đó thì chúng tôi cũng là soạn những lời mới về dân ca ví dặm.
Cho thực tiễn cuộc sống đương đại bây giờ.
Đó là cuộc sống của xây dựng nông thôn mới.
Tuyên truyền pháp luật.
Các cơ quan ban ngành, trường học rồi các câu lạc bộ.
Có những tư liệu, có những tác phẩm mới thật phong phú.
Để trình diễn trong các cái cuộc liên hoan dân ca ví dặm.
Huyện, tỉnh và liên tỉnh.
Cũng như làm nòng cốt, làm cái xương cho các cái chương trình liên hoan nghệ thuật quần chúng.
Từ cấp tỉnh đến cấp khu vực hoặc toàn quốc.
Đối với như xã thì phần kinh phí để mà phục vụ cho các hiệu diễn.
Thì rất là hạn chế và việc mà vấn đề là như.
Để mà thuê.
Sáng tác các tác phẩm thì rất là khó.
Nhưng mà riêng với chú Trọng Tuấn thì chú đã hỗ trợ cho xã rất là nhiều.
Và hầu như thì chú là.
Những cái sáng tác của chú thì chú không lấy cái thù lao trong cái công tác mà chú sáng tác cái tác phẩm của mình.
Và chú ngoài ra chú còn bỏ cái công sức là tập luyện cho các anh chị em nữa.
Hơn 30 năm gắn bó với nghệ thuật dân gian.
Ngoài tình yêu với dân ca, ví dặm.
Trọng Tuấn còn dàn dựng các tích trò.
Cho câu lạc bộ trò Kiều xã Xuân Liên.
Ông luôn miệt mài, âm thầm hòa mình vào cuộc sống của người dân.
Để mong muốn và khát khao đưa làn điệu quê hương mình đi xa hơn.
Với nghệ nhân Trọng Tuấn, hạnh phúc của ông và các nghệ nhân chính là được truyền nghề.
Tới nay, ông đã truyền dạy cho hàng ngàn học viên tại địa phương.
Bởi đó cũng chính là cách để duy trì niềm đam mê cháy bỏng.
Trọn đời thủy chung cống hiến với các loại hình di sản văn hóa phi vật thể này.
Cứ một tuần như vậy là đội Kiều sẽ có mặt thứ bảy và chủ nhật để tập.
Thì anh Tuấn thì anh lúc nào cũng có mặt để dìu dắt đội.
Sau với tôi tập một thời gian rồi, bài bản là thuộc rồi.
Nhưng mà về nâng cái tầm nghệ thuật sân khấu.
Thì phải nhờ vào đạo diễn là Nguyễn Trung Tuấn.
Chứ bởi thế là vừa qua là được nhân dân ca ngợi trong cái nghệ thuật.
Trong cái nghệ thuật và việc làm chúng tôi tương đối ổn và phấn khởi.
Tôi á là đạo diễn.
Mà anh thì lại đạo diễn về nghệ thuật.
Mà tôi cũng rất là cảm ơn anh.
Và tôi cũng đã rất nhiều lần đứng trước đội á, câu lạc bộ và thầm cảm ơn anh.
Đã bỏ công bỏ sức. Đấy nè. Đấy.
Về với câu lạc bộ để chỉ dạy cho anh chị em là từng điệu bộ một.
Với mong muốn dân ca ví dặm được mãi vang xa.
Vừa qua, nghệ nhân ưu tú Trọng Tuấn đã phối hợp cùng nghệ nhân ưu tú Nguyễn Ban.
Ra mắt hai tuyển tập dân ca ví dặm để tặng cho các câu lạc bộ trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Đồng thời phối hợp với Ban văn hóa xã và đoàn thanh niên tổ chức các cuộc thi hát ví tại các khu dân cư.
Và đưa dân ca ví dặm vào trong các trường học.
Đến nay, phong trào đã trở thành một nét đẹp, nhen nhóm niềm đam mê văn nghệ dân gian trong tâm hồn thế hệ trẻ.
Mỗi tuyển tập hơn 50 tác phẩm để tặng cho.
Các câu lạc bộ giải quyết cái vấn đề khó khăn nhất.
Một là về kịch bản.
Để người ta hoạt động, có những cái tác phẩm thật phong phú để biểu diễn, hát sinh hoạt hàng ngày thôi.
Cũng phải cần có tác phẩm.
Qua đây chúng tôi muốn các cấp chính quyền quan tâm hơn nữa.
Đặc biệt là công tác xã hội hóa, các cái doanh nghiệp, các cái nhà hảo tâm tài trợ cố gắng hơn một chút nữa.
Dành sự ưu ái cho dân ca ví dặm.
Công cuộc bảo tồn và phát huy giá trị dân ca ví dặm.
Ngày càng mạnh mẽ hơn, lan tỏa hơn trong cộng đồng.
Không những trong nước mà thậm chí ra cả nước ngoài.
Chúng ta nên có các chính sách để hỗ trợ thêm cho các nghệ nhân, những người có đóng góp để động viên họ.
Về cấp huyện đã có những động viên hàng năm.
Nhưng về các chính sách từ trung ương nên có để tiếp tục quan tâm để giúp đỡ họ.
Bởi vì tôi nghĩ là chỉ có những người này họ mới có thể giúp cho các thế hệ trẻ sau này có cảm hứng.
Họ có một cái động lực để tiếp tục duy trì và phát huy các giá trị văn hóa phi vật thể.
và được truyền thông
Cha ông để lại.
Với tình yêu dành cho loại hình nghệ thuật này.
Nên khi dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh được UNESCO vinh danh.
Trở thành di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại vào năm hai nghìn.
Ông luôn cảm thấy vinh dự và tự hào về điệu hát quê hương.
Để bảo tồn làn điệu dân ca ví dặm.
Nghệ nhân Nguyễn Trọng Tuấn đã cùng với người nặng lòng với dân ca quê mình.
Tiếp tục tuyên truyền, phổ biến.
Cho mọi tầng lớp nhân dân địa phương nhận thức đầy đủ giá trị văn hóa.
Lịch sử, khoa học to lớn của dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh.
Bởi đó là tinh hoa sáng tạo văn hóa của cha ông để lại.
Và là niềm tự hào của nhân dân Nghệ Tĩnh, của văn hóa Việt Nam.
Sướng ca cho thỏa lòng.
Tiếng khách kêu ngoài ngõ.
Có bản sao.
Giờ em trải chiều hoa.
Bạn bước vô nhà.
Tôi tố cáo đổi âm.
Câu ca mình đổi ơi.
Trước thì thăm nghề làm nón.
Sau thì gặp bạn gặp phương.
Ví dặm tim người thương.
Ta chung phương làm non.
Bàn với Phương.